Thông tin từ Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết, từ ngày mai, ngày 21 tháng 11, doanh nghiệp này sẽ thực hiện chính sách giá vé đồng hạng trên các đoàn tàu khách chạy tuyến Hà Nội - Hải Phòng.
Từ ngày 21 tháng 11 đến ngày 28 tháng 12 năm 2017, các đoàn tàu khách chạy tuyến Hà Nội - Hải Phòng, các loại chỗ có cùng ga đi ga đến sẽ có giá vé đồng hạng.
Giá 65.000 đồng một vé được áp dụng cho tất cả các tàu từ Hà Nội đi Hải Phòng vào các ngày từ thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần.
Cho các tàu từ Hải Phòng về chạy vào các ngày thứ sáu, thứ bảy hàng tuần.
Giá 75.000 đồng một vé được áp dụng cho các loại chỗ tàu LP5, LP7 chạy thứ 6, thứ 7 hàng tuần và các tàu HP2, LP8, HD2 tàu Hải Dương Hà Nội chạy chủ nhật hàng tuần.
Chính sách giảm giá vé của ngành đường sắt áp dụng cho các đối tượng ưu tiên như người cao tuổi, trẻ em, thương bệnh binh, học sinh sinh viên vẫn thực hiện như hiện hành.